Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Đại sứ Vương quốc Hà Lan Nienke Schuster tới chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam luôn trân trọng tình cảm của nhân dân Hà Lan dành cho nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch nước cho rằng cùng với những thành tiệu đã đạt được, Việt Nam và Hà Lan còn nhiều tiềm năng mở rộng hợp tác.
Vì vậy, hai bên cần tiếp tục phát huy các lĩnh vực hợp tác thế mạnh để đưa quan hệ song phương phát triển lên tầm cao mới.
Việt Nam đánh giá cao vai trò vị thế của Hà Lan trong Liên minh châu Âu EU.
Đại sứ Nienke Schuster nhấn mạnh Việt Nam là đối tác tin cậy của Hà Lan.
Hà Lan mong muốn tập trung thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư với Việt Nam.
Hà Lan hiện là nước đầu tư lớn nhất trong EU vào Việt Nam, là đối tác đứng thứ ba trong số các nước EU có quan hệ thương mại với Việt Nam.